Thưa quý vị, những ngày qua, lực lượng công an các địa phương nơi có người dân từ các tỉnh thành phía Nam di chuyển về quê.
Đã chủ động phương án hỗ trợ người dân chú đáo, vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Vào tối ngày 9 tháng 10, có 9 công dân ở tỉnh Cao Bằng đi xe máy từ tỉnh Bình Dương về quê qua địa phận tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong đó có một phụ nữ đang mang thai đã gần đến tháng sinh.
Tổ công tác tại chốt kiểm soát cầu Hạc Trì đã khẩn trương tổ chức test nhanh covid mười chín.
Kết quả cả 9 người đều âm tính.
Công an huyện Vĩnh Tường đã dùng xe của lực lượng cảnh sát giao thông chở cả người và phương tiện của 9 công dân.
Đi qua địa bàn tỉnh đến địa phận giáp danh với tỉnh Thái Nguyên.
Thông báo với chính quyền địa phương để tiếp tục hỗ trợ các công dân trên hành trình về quê.
Tổ công tác tại chốt kiểm soát cầu Hạc Trì cũng đã tặng một số nhu yếu phẩm và kinh phí cho các công dân.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức.
Đón dẫn.
Đoàn người từ vùng dịch di chuyển qua địa bàn tỉnh trở về quê.
Đoàn người gồm có 14 người quê ở tỉnh Bắc Cạn và Cao Bằng, đều có giấy xét nghiệm âm tính.
Lực lượng công an đã tổ chức hai xe ô tô chuyên dụng để đón những người này tại địa phận giáp danh tỉnh Thái Nguyên.
Với tỉnh Bắc Giang, hướng dẫn khai báo y tế, hỗ trợ chở đồ đạc và đưa dẫn theo lộ trình quốc lộ 37.
Quốc lộ 3 mới Thái Nguyên, Chợ Mới.
Quá trình đưa dẫn, lực lượng cảnh sát giao thông đã giám sát đảm bảo an toàn cho đoàn người đi theo đúng tuyến đường.
Lộ trình, không dừng đỗ dọc đường để đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Đến khoảng 9 giờ, đoàn người đã đến địa phận tỉnh Bắc Kạn an toàn và được bàn giao cho địa phương.